Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cho biết, nhiều đại sứ, tổng lãnh sự đích thân đi tiếp thị nông sản và du lịch Việt Nam đến bạn bè quốc tế, đồng hành cùng doanh nghiệp tại những phiên điều trần, phán quyết liên quan đến doanh nghiệp, sản phẩm Việt tại địa bàn.
Các cơ quan đại diện đã giúp giảm thiểu rủi ro cho doanh nghiệp khi hỗ trợ xác minh hàng trăm đối tác nước ngoài.
Trong bối cảnh mới sẽ phức tạp hơn, do đó cần tìm ra cách thức tối ưu để các cơ quan đại diện có thể kề vai sát cánh cùng doanh nghiệp. Cái cơ quan đại diện ngoại giao là rất là quan trọng, bởi vì nó là cái cầu nối mà nó là cái con mắt.

Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19 đề ra. Trong thời gian tới, Tỉnh ủy Hà Nam tiếp tục quán triệt, tuyên truyền chính trị trong cán bộ đảng viên và nhân dân, tạo sự đồng thuận trong nhân dân. Sáng ngày 10 tháng 8, Bộ Nội vụ Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã tổ chức tọa đàm về dự thảo luật thanh niên sửa đổi.
Tại buổi tọa đàm, các nhóm thanh niên thuộc nhiều ngành nghề lĩnh vực đều cho rằng việc sửa đổi luật thanh niên là cần thiết nhằm sửa đổi bổ sung các quy định để tiếp tục thể chế hóa đầy đủ các chủ trương của Đảng về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác thanh niên thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Tuy nhiên, luật cần được sửa đổi theo hướng tiếp cận phát triển thanh niên, thông qua những ý kiến của chính thanh niên. Bộ Nội vụ và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh sẽ xem xét, cụ thể hóa những nội dung này để đưa vào dự thảo luật thanh niên sửa đổi để đảm bảo quyền lợi ích chính đáng của thanh niên. Dự thảo luật thanh niên sửa đổi sẽ trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8 diễn ra vào tháng 10 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, tối qua ngày 10 tháng 8 tại Hà Nội đã diễn ra Ngày hội Quốc.
Tế Thanh niên 2018. Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các sự kiện chào mừng Ngày Quốc tế Thanh niên năm 2018 do Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, Bộ Nội vụ, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Với chủ đề Không gian an toàn và thân thiện cho thanh niên, Ngày Quốc tế Thanh niên năm nay thúc đẩy việc xây dựng môi trường, cơ chế và tạo diễn đàn cho các nhóm thanh niên đa dạng về hoàn cảnh, giới tính, xu hướng tình dục, tình trạng sức khỏe.
Từ đó thanh niên có thể phát triển, tham gia và đóng góp một cách toàn diện cho việc sửa đổi, bổ sung luật thanh niên. Đây cũng đồng thời là cơ hội để thanh niên có thể thảo luận xoay quanh việc sửa đổi luật thanh niên, tập trung vào các khía cạnh về giáo dục, văn hóa, y tế, thể thao, cơ hội việc làm, sự tham gia của thanh niên và bình đẳng giới.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam về ủng hộ nhân dân các vùng bị thiệt hại do lũ lụt gây ra, ngày 10 tháng 8.
Tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ phát động ủng hộ nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ đến đông đảo cán bộ, công chức, viên chức trong tỉnh với mức ủng hộ tối thiểu một ngày lương.
Tại lễ phát động, lãnh đạo tỉnh Hà Nam kêu gọi toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, các cơ quan đơn vị, các ban ngành đoàn thể, các trường đại học cao đẳng, dạy nghề đóng trên địa bàn, các doanh nghiệp, lực lượng vũ trang, phát huy truyền thống của dân tộc, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Theo đó, tỉnh Hà Nam đã xây dựng kế hoạch quyên góp, ủng hộ đợt 1 là 300 triệu đồng cho nhân dân những vùng bị thiệt hại. Số tiền ủng hộ sẽ được tỉnh Hà Nam chuyển đến Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam để góp phần giúp đỡ nhân dân các vùng bị ảnh hưởng mưa lũ, khắc phục thiệt hại, sớm ổn định lại cuộc sống và sản xuất.
Ngày 10 tháng 8, Liên đoàn Lao động tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ trao học bổng Tấm lòng vàng năm 2018 cho gần 180 học sinh, sinh viên là con của cán bộ công chức viên chức.
Và người lao động trên địa bàn tỉnh vượt khó học tốt.
Theo đó, học sinh cấp 1 sẽ nhận suất học bổng 500.000 đồng, 700.000 đồng cho học sinh cấp 2, 800.000 đồng cho học sinh cấp 3, 1 triệu đồng đối với sinh viên và kèm theo quà tặng.
Tổng giá trị học bổng và quà tặng các em lần này gần 770 triệu đồng. Được biết, từ đầu năm đến nay, các cấp công đoàn trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã vận động quỹ Tấm lòng vàng trên 1,3 tỷ đồng cùng 5.000 quyển vở.
Những việc làm ý nghĩa và kịp thời này.
Sẽ góp phần giúp các em có điều kiện học tập tốt, an tâm đến trường, nhất là năm học mới sắp bắt đầu.
Trong phần tin tiếp theo, khẩn trương khắc phục hậu quả lũ quét ở huyện biên giới Ia H'Drai, tỉnh Kon Tum.
Tăng cường giải pháp giảm thiểu ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn.
Sau đây là thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới.
Tính đến 19 giờ ngày 10 tháng 8, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Hồi 19 h ngày mười tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 19 h ngày 11 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 50 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía tây bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Thưa quý vị và các bạn, tại huyện biên giới Iadrai, tỉnh Kon Tum.
Trước những thiệt hại do trận lũ quét xảy ra vào sáng ngày chín tháng 8.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đang khẩn trương giúp người dân khắc phục thiệt hại.
Để nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Trận lũ quét xảy ra vào dạng sáng ngày chín tháng 8.
Ở huyện biên giới Ia Đờ Rai, tỉnh Con Tum.
Không gây thiệt hại về người.
Song đã làm hàng chục ngôi nhà bị ngập sâu cuốn trôi.
Đường đến các xã Ia Đan, Ia Tơi và Ia Dom bị sạt lở ách tắc.
Từ ngày hôm qua đến nay lũ về thì chính quyền địa phương cũng như bộ đội biên phòng của Bộ Chỉ huy quân đội biên phòng thì.
Cho người xuống giúp đỡ gia đình dọn dẹp sắp đồ đạc gọn lên chỗ cao ráo ủy ban xã.
Thì cũng có hỗ trợ kịp thời cho 3 triệu đồng để gia đình khắc phục kịp thời trong trận.
Lũ quét hôm nay và bên đồn chỉ biên phòng xuống thăm hỏi, hỗ trợ thùng mì tôm, thuốc uống.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả trận lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Suốt đêm qua và ngày hôm nay, trên 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng.
Biên phòng, Ban chỉ huy quân sự và công an huyện Ia Hờ Rai đã có mặt tại các gia đình bị thiệt hại.
Giúp người dân dọn dẹp nhà cửa, thu dọn vật dụng do nước lũ cuốn trôi.
Là huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ đang trực ở đồn.
Chuẩn bị áo phao rồi là một số các cái dụng cụ cần thiết là xuống hai điểm.
Một điểm ở thôn 3 và một điểm ở thôn 4.
Triển khai cho anh em xuống phối hợp cùng với các lực lượng tại chỗ.
Như là công an, dân quân, bà con nhân dân.
Di chuyển các cái nhà đang có nguy cơ bị lún sụt và cuốn trôi đến cái vị trí an toàn.
Hiện nay thì huyện đang chỉ đạo các lực lượng tại chỗ.
Là san gạt để đảm bảo thông tuyến tỉnh lộ 675 vào thôn 9 và thôn Gia Đờ.
Còn báo cáo tỉnh là chỉ đạo cái đơn vị quản lý đường.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh là san gạt đường tuần tra biên giới.
Để đảm bảo giao thông trên vào thôn 3 xã Trà Dôm.
Song song với việc khẩn trương khắc phục thiệt hại do trận lũ quét xảy ra trên địa bàn.
Chính quyền huyện Ia Rai, tỉnh Con Tum.
Cũng đang cho rà soát lại toàn bộ các khu dân cư có khả năng bị thiệt hại khi có mưa lũ lớn xảy ra.
Địa phương hiện cũng đã có quy hoạch 68 điểm dân cư với quỹ đất trên 2.200 hectare.
Để tổ chức tái định cư cho người dân đang sinh sống ở những khu vực nguy hiểm.
Hà Nam có hai tuyến giao thông đường thủy chính là sông Hồng và sông Đáy.
Với gần 200 km của hai tuyến giao thông này, với hơn 10 bến đò ngang đang hoạt động.
Hàng ngày có hàng trăm lượt phương tiện thường xuyên qua lại tại các bến đò.
Việc bảo đảm an toàn cho các hành khách thì hầu như chưa được các chủ phương tiện quan tâm.
Nguy cơ sự cố có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tại bến đò ngang thôn Trung Hiếu, xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm.
Hàng ngày có khá nhiều lượt người và phương tiện giao thông qua lại nơi đây.
Nhưng người dân lại không thực hiện việc mặc áo phao cứu sinh.
Nhằm hạn chế tối đa những rủi ro khi tham gia giao thông đường thủy.
Đặc biệt là trong mùa mưa lũ, rất cần sự vào cuộc của các cấp, các ngành và chính quyền địa phương.
Trong mùa mưa thì cũng tăng.
Cường công tác kiểm tra phối hợp cùng.
xem có gội quy xem có gội quy xem có gội quy xem có gội quy xem có gội quy xem có gội quy xem có gội quy
Dán nội quy ở chỗ cái lán chờ không.
Và khi kiểm tra về các cơ sở vật chất, ví dụ như về đò, về phao bơi và đảm bảo để khi an toàn cho khách đi đò.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chính quyền các cấp, các ngành, lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam.
Cần kiên quyết xử lý đối với các chủ phương tiện cũng như người tham gia giao thông đường thủy.
Không chấp hành quy định về bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Để tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Triều cường xâm thực luôn là câu chuyện nóng đối với các địa phương ven biển Phú Yên.
Năm nay dự báo thiên tai diễn biến phức tạp hơn.
Ngay từ lúc này, nhiều gia đình ven biển đã nơm nớp lo âu.
Sợ sóng biển tiếp tục ăn sâu vào các khu dân cư.
Và việc bảo vệ an toàn cuộc sống của người dân ven biển trước mùa mưa lũ.
Được tỉnh Phú Yên xác định đây là công việc vô cùng quan trọng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Làng biển Long Thủy, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nơi thường xuyên bị triều cường đánh bổ, uy hiếp hàng chục hộ dân.
Nhiều tháng nay, ngày nào cũng vậy.
Người trong làng ra biển dõi theo tiến độ thi công kè chắn sóng.
Họ mong mỏi từng ngày chờ đến lúc kè hoàn thành.
Để cả làng không còn cảnh thấp thỏm mỗi khi triều cường ập vào.
Khắc phục khẩn cấp tình trạng sạt lở vùng biển xã An Phú.
Một công trình kè chắn sóng có tổng vốn đầu tư 37 tỷ đồng.
Đang được gấp rút thi công với chiều dài 820 mét, dự kiến hoàn thành trong tháng 9 tới.
Thời bảo vệ cho cái khu vực bên trong trước mùa mưa lũ.
Thì dự kiến là trước khoảng 30 tháng 9.
Chúng tôi sẽ hoàn thành xong cái phần mà khắc phục khẩn cấp về lâu dài.
Hiện nay là chúng tôi cũng đã.
Xin vốn hỗ trợ trung ương là gồm Thủ tướng cũng đã có ý kiến là chỉ đạo cho 200 tỷ.
Để mà làm hai cái dự án là khắc phục khẩn cấp cây sông Rớ.
Và cái dự án xử lý cấp bách của cái dự án Kỳ An Phú.
Thực trạng sạt lở bờ biển đang diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Tại nhiều vị trí phía Bắc và phía Nam ở cửa biển Đà Diễn, thành phố Tuy Hòa.
Việc thi công công trình kè chắn sóng đã được triển khai.
Tôi nghĩ cái vấn đề kinh phí nó cũng rất là quan trọng.
Tuy nhiên không phải là có kinh phí là chúng ta là làm là nó khắc phục triệt để đâu.
Nhưng mà phải có một giải pháp kỹ thuật cụ thể.
Phải có một cái nghiên cứu, một cái đánh giá cái dòng chảy ven bờ cho nó phù hợp.
Thì từ đó đưa ra một cái giải pháp mà nó ổn định, nó bền vững.
Với chiều dài bờ biển hơn 189 km, nhiều đoạn bị sói lở.
Thời gian qua gây nguy hiểm, khó khăn cho đời sống nhân dân.
Rõ ràng, điều mấu chốt là phải có những công trình nghiên cứu.
Khoa học tầm vĩ mô để đưa ra những giải pháp ít tốn kém kinh phí mà đem lại hiệu quả bền vững.
Còn trước mắt, ở những nơi đang thi công công trình chống sạt lở như thế này.
Việc đẩy nhanh tiến độ sẽ giúp người dân các làng biển được an toàn hơn trước mùa mưa bão tới.
Thưa quý vị và các bạn, ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn.
Đặc biệt là Hà Nội, đang ngày càng gia tăng ở mức đáng lo ngại.
Thực tế cho thấy là mật độ các phương tiện giao thông ngày càng nhiều đã tác động trực tiếp đến môi trường sống và sức khỏe cộng đồng.
Chính vì vậy mà tăng cường giải pháp giảm thiểu ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn.
Đang là hướng đi được chú trọng trong giai đoạn hiện nay.
Mật độ phương tiện giao thông cao, ô nhiễm môi trường, cơ sở hạ tầng đang phát triển.
Là những nguyên nhân dẫn tới chỉ số ô nhiễm không khí tại các thành phố.
Đặc biệt là Hà Nội đang ngày càng tăng cao.
Trong đó, theo những con số thống kê cho thấy, nguyên nhân chính dẫn tới vấn đề này.
Là do có tới 70% lượng khói bụi gây ô nhiễm không khí tại Hà Nội là do các hoạt động giao thông.
Bên cạnh đó, vấn đề kẹt xe do lượng phương tiện tham gia giao thông tăng mạnh.
Cũng ngày càng trở nên trầm trọng.
Hà Nội cũng như thành phố Hồ Chí Minh là những cái thành phố tương đối điển hình.
Cho các đô thị đang phát triển rất là nhanh.
Và cái giao thông đô thị thì chúng ta hiện nay đang chủ yếu là sử dụng giao thông cá nhân.
Trong khi đó giao thông công cộng, xe buýt và các phương tiện giao thông công cộng khác.
Thì hiện nay chiếm tỷ trọng còn thấp.
Và vì vậy thì một trong những cái hành động ưu tiên là làm sao phải giảm được cái.
Tổng lượng phát thải nhà kính trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại hội thảo giải pháp giao thông xanh cho thành phố Hà Nội diễn ra vừa qua.
Các đại biểu đã nhấn mạnh, Hà Nội là một trong những thành phố bị ảnh hưởng lớn.
Bởi sức ép đô thị.
Ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường là những vấn đề thách thức hiện nay.
Vì vậy cần phải có các giải pháp cấp thiết để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường.
Do các phương tiện giao thông đem lại.
Và một trong những giải pháp đó là hướng tới hệ thống giao thông công cộng xanh.
Ít người hiểu về phương tiện đi lại xanh, nghĩa là sử dụng phương tiện đi lại bằng điện.
Nên bây giờ chúng tôi muốn phát triển hơn những biện pháp để đưa ra những dòng sản phẩm tốt.
Thân thiện với môi trường để mọi người biết đến hơn về phương tiện xanh.
Và lan tỏa thông điệp xây dựng môi trường sống.
Giải pháp lớn nhất hiện nay đối với vấn đề ô nhiễm không khí tại các đô thị như Hà Nội.
Và Thành phố Hồ Chí Minh thì chủ yếu vẫn là giải pháp hạn chế các phương tiện cá nhân.
Như là ô tô, xe máy, đặc biệt là những phương tiện giao thông đã hết hạn, hết sử dụng.
Hoặc là những phương tiện giao thông không đủ tiêu chuẩn để đưa vào lưu hành.
Cũng như là không đủ tiêu chuẩn khí thải để có thể lưu hành trong thành phố.
Đến năm 2030, số lượng xe máy dự kiến tại Hà Nội có thể lên tới con số 7,5 triệu xe.
Và ô tô sẽ vào khoảng 1 triệu xe.
Vì vậy, việc hướng tới một thành phố xanh trong tương lai với các phương tiện giao thông.
Giảm thiểu các khí độc hại, không khói bụi và tiếng ồn như hiện nay.
Được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu.
Thưa quý vị, bảo vệ môi trường là nhiệm vụ phức tạp có tính đa ngành.
Và để xây dựng nước ta thành một nước có môi trường tốt.
Có sự hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế và bảo vệ môi trường.
Thì mọi người dân đều phải có ý thức bảo vệ môi trường.
Là những vấn đề đã được chỉ ra tại nghị quyết số 41 của Bộ Chính trị.
Đây cũng là mục tiêu quan trọng của chương trình Toàn dân tham gia bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu các tỉnh phía Bắc năm 2015.
Vừa diễn ra vào sáng ngày mười tháng 8 tại Nam Định.
Theo kịch bản biến đổi khí hậu và nước biển dâng cho Việt Nam.
Thì tại Nam Định, nếu mực nước biển dâng 50 cm, 60 cm, 100 cm.
Thì 26% diện tích toàn tỉnh sẽ bị ngập tương ứng.
Là 26%, 32,5% và 58.
Biến đổi khí hậu ở tỉnh Nam Định trong những năm qua.
Cũng diễn ra nhanh hơn và khó dự đoán hơn.
Những yếu tố này đã khiến việc đẩy mạnh chương trình toàn dân tham gia bảo vệ môi trường.
Trở nên cấp bách hơn bao giờ hết.
Từ cái ý thức của từng người dân một cũng có góp phần rất lớn.
Trong cái việc mà giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Và giảm được cái việc mà tác động đến biến đổi khí hậu.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định ngay hồi năm ngoái, hồi tháng 10 năm ngoái.
Khi tháng 11 năm ngoái, khi cơn bão số 10.
Không vào Nam Định nhưng vào đúng lúc triều cường.
Và ngay ở đây, ở tại cái bãi biển Thịnh Long này.
Đã ngập hết cả lên.
Nên là cái từng người dân một phải rất là lưu ý những cái này.
Bảo vệ môi trường là nội dung trọng tâm của cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động trong thời gian vừa qua.
Để thực hiện nội dung này.
Cần tiến hành các bước chuẩn bị xây dựng mô hình khu dân cư.
Bảo vệ môi trường và biến đổi khí hậu.
Toàn dân tham gia bảo vệ môi trường thì nó cũng là một cái nội dung.
Trong cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Và cuộc vận động này thì Mặt trận Tổ quốc là đơn vị chủ trì.
Mặt trận Tổ quốc cùng với các tổ chức thành viên.
Đã tích cực triển khai tuyên truyền vận động nhân dân.
Và đưa ra những cái giải pháp phù hợp.
Để làm sao đảm bảo được cái môi trường trong cộng đồng dân cư nói riêng.
Và môi trường của đất nước Việt Nam nói chung.
Chúng tôi cũng đã tổ chức giao nhiệm vụ cho các đồng chí.
Từ trưởng ban công tác mặt trận.
Phối hợp cùng với những người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Giám sát các doanh nghiệp.
Khi phát hiện cái tình trạng một doanh nghiệp xả khói bụi.
Mà chưa qua xử lý.
Thì lập tức thông báo bằng điện thoại trong đường dây nóng.
Đến với các cơ quan chức năng.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Sẽ đẩy mạnh phong trào toàn dân giữ gìn vệ sinh môi trường.
Phân loại rác thải.
Giai đoạn 1 của mô hình toàn dân bảo vệ môi trường.
Đã được triển khai từ tháng 9 năm hai nghìn mười.
Và sẽ tiến hành sơ kết về mô hình trong tháng 11 tới đây.
Ngay sau đó, giai đoạn 2 sẽ được triển khai, bổ sung, hoàn chỉnh.
Và được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các cấp nhân rộng cho đến tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Ngày 10 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Năm 2018 tại tòa nhà cao ốc Sonadezi, khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Tình huống diễn tập được đưa ra tại tòa nhà cao ốc Sonadezi.
Do sự cố chập điện lửa cháy lớn.
Sau đó lan sang các phòng bên cạnh thuộc tầng 5 của tòa nhà này.
Tại thời điểm cháy, bên trong tòa nhà có khoảng 800 người đang làm việc.
Tìm cách thoát nạn, một số người bị mắc kẹt bên trong.
Sau khi phát hiện cháy, nhân viên bảo vệ và người dân.
Cùng sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy cứu người cứu tài sản.
Sau khoảng hơn 30 phút, đám cháy đã được dập tắt.
Những người bị mắc kẹt đã được đưa xuống nơi an toàn.
Thông qua buổi diễn tập đã giúp người dân nâng cao ý thức trách nhiệm.
Về công tác phòng cháy chữa cháy khi sống và làm việc tại những khu cao tầng.
Ngày 10 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro, thành viên tập đoàn BRG.
Đã phối hợp tổ chức sự kiện Tuần lễ nhãn và nông sản Sơn La năm 2015.
Nhằm quảng bá mặt hàng nông sản an toàn tới người tiêu dùng trong cả nước. Ngay trong buổi ra mắt sự kiện tuần lễ nhãn và nông sản Sơn La năm 2018, nhiều nông sản đã được đông đảo người tiêu dùng quan tâm hưởng ứng, trong đó tiêu thụ nhiều nhất là.
ngay trong buổi ra mắt sự kiện tuần lễ nhãn và nông sản sơn la năm hai nghìn mười tám
nhiều nông sản đã được đông đảo người tiêu dùng quan tâm hưởng ứng
Ta phát triển xuất khẩu nhãn và các nông sản khác ra thị trường thế giới. Có thể nói là cái tín hiệu về xuất khẩu nhãn rất là tốt. Thứ nhất là về tiêu chuẩn thì đã được Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chứng nhận đủ điều kiện xuất khẩu sang các thị trường.
ngày mười tháng tám ubnd tp hà nội ubnd tỉnh sơn la năm hai nghìn mười tám
Thời gian qua, các địa phương trên cả nước đã và đang đẩy mạnh thực hiện.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Các sự kiện như tuần lễ nhãn và nông sản Sơn La đã góp phần quan trọng.
Trong việc đưa các mặt hàng nông sản sạch tới tận tay người tiêu dùng trong cả nước.
Trong phần tin thế giới, tiếp tục xảy ra xả súng tại Canada khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Liên Hợp Quốc kêu gọi điều tra vụ tấn công trẻ em tại Yemen.
Ít nhất 4 người đã thiệt mạng trong một vụ xả súng xảy ra ngày hôm qua.
Ở thành phố Fredericton, miền đông Canada.
Hiện người dân địa phương vẫn được khuyến cáo ở trong nhà để đảm bảo an toàn.
Cảnh sát địa phương cho biết vụ xả súng xảy ra trên đường Brookside Drive, gần khu vực dân cư sinh sống.
Hiện lực lượng đặc nhiệm vẫn đang điều tra hiện trường và các khu vực lân cận do chưa có manh mối về hung thủ.
Các vụ bạo lực súng đạn có xu hướng gia tăng ở Canada trong thời gian gần đây.
Tháng 7 vừa qua cũng đã xảy ra một vụ xả súng tại thành phố Toronto khiến ít nhất 9 người.
Trong đó có một trẻ em bị trúng đạn.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đã nhận là thủ phạm của vụ xả súng này.
Bộ Ngoại giao Venezuela đã chính thức yêu cầu Colombia dẫn độ các nghi phạm trong vụ mưu sát Tổng thống Nicolas Maduro.
Bằng máy bay không người lái ngày 4 tháng 8 tại thủ đô Caracas.
Theo Ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreaza, nhóm tiến hành vụ mưu sát đã được huấn luyện tại Colombia để thực hiện kế hoạch.
Trong số 5 nghi phạm có nghị sĩ đảng đối lập Venezuela.
Julio Borges và đại tá đã nghỉ hưu Oswaldo Palomo.
Chính quyền Venezuela đã xác minh 25 đối tượng tham gia trực tiếp vào âm mưu ám sát tổng thống.
Và dự định sẽ tìm kiếm sự hỗ trợ của Mỹ và Colombia trong công tác điều tra.
Bộ Ngoại giao Venezuela cũng thông báo đã gửi toàn bộ bằng chứng mà các cơ quan chức năng của nước này đã thu thập được.
Liên quan tới vụ tấn công Tổng thống Nicolas Maduro cho đại biện Mỹ tại Caracas James Story.
Đồng thời yêu cầu Washington hợp tác.
Và cho phép dẫn độ các đối tượng liên quan trong vụ việc nghiêm trọng này hiện đang sinh sống ở Mỹ về nước để xét xử theo pháp luật.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra nhanh chóng.
Về vụ tấn công nhằm vào xe buýt chở học sinh tại miền Bắc Yemen ngày 9 tháng 8, khiến ít nhất 29 trẻ em thiệt mạng.
Tổng thư ký Guterres kêu gọi tất cả các bên liên quan tôn trọng các nghĩa vụ của họ theo luật.
Nhân đạo quốc tế, tránh tấn công dân thường và các mục tiêu dân sự trong các chiến dịch quân sự.
Ông Guterres cũng nhắc lại lời kêu gọi tiến hành một cuộc đàm phán giữa các phe phái Yemen để đưa ra một thỏa thuận chính trị.
Giới chức y tế địa phương cho biết ít nhất 50 người đã thiệt mạng, phần lớn là trẻ em dưới 10 tuổi và 77 người khác.
Trong đó có 30 trẻ em bị thương.
Liên quân Ả Rập do Ả Rập Xê Út đứng đầu chống phiến quân tại Yemen đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công.
Song khẳng định vụ tấn công.
Là một hành động quân sự hợp pháp. Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa thông báo kế hoạch phóng tàu vũ trụ đến tầng khí quyển bên ngoài mặt trời.
Đây là sứ mệnh được kỳ vọng sẽ thu thập được những thông tin giúp hiểu hơn về mặt trời và nguyên lý hoạt động của các ngôi sao.
Tàu thăm dò Parker Solar sẽ được phóng vào ngày hôm nay 11 tháng 8.
Tàu sẽ bay vòng quanh mặt trời và tận dụng lực hấp dẫn của sao Kim để thu hẹp dần quỹ đạo.
Để có thể chịu đựng được mức độ phóng xạ và sức nóng khủng khiếp khi tiếp cận với quỹ đạo của mặt trời.
Tàu Parker Solar sẽ được trang bị một lớp chắn nhiệt bằng các chất liệu hiện đại.
Cho phép tàu chịu được mức nhiệt lên tới 1.400 độ C.
Để thực hiện các mục tiêu đề ra, tàu Parker Solar sẽ bay 24 lần trên quỹ đạo của mặt trời.
Trong sứ mệnh dự kiến kéo dài 7 năm.
NASA đang rất tập trung cho dự án này vì muốn tìm lời giải cho những bí ẩn liên quan tới mặt trời.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.